Về diễn biến dịch COVID-19, ngày hôm nay cả nước có 14.861 ca mắc mới tại 60 tỉnh thành phố.
Trong đó có 32 ca nhập cảnh và 14.829 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hà Nội vẫn là nhiều nhất với 2.500 ca.
Trong ngày đã có hơn 16.200 bệnh nhân khỏi, 224 trường hợp tử vong.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 154 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 70 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc.
Và tiêm mũi 3 của vaccine Abdalla là gần 7 triệu liều.